Trong chuyến làm việc tại Thừa Thiên Huế chiều nay, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm, tặng quà nạn nhân.
Chất độc da cam ở huyện miền núi A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Trong kháng chiến chống Mỹ, A Lưới là địa bàn ác liệt. Tại đây không quân Mỹ đã rải gần
Galông chất khai quang. Sân bay A So A Lưới từng là điểm tập kết chất độc hóa học của Mỹ. Trong.
Các phi vụ rải chất hủy hoại sự sống trên dãy Trường Sơn. Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện.
Hiện A Lưới còn 712 người nhiễm chất độc da cam trực tiếp và gián tiếp.
Tại hội trường nhà văn hóa huyện A Lưới, đồng chí Trương Hòa Bình đã hỏi thăm, động viên và tặng
Xuất quà, mỗi suất có trị giá 3,2 triệu đồng cho nạn nhân chất độc da cam có hoàn cảnh khó khăn.
đang sống trên đất A Lưới. Tiếp đó, đồng chí đã đến thăm tặng quà cho gia đình một nạn nhân da cam.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở thị trấn A Lưới.